Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Tổ chức Diễn đàn Lao động năm 2019 với chủ đề Tương lai việc làm, sự lựa chọn của Việt Nam.
Diễn đàn nhằm định hướng phát triển việc làm cho nước ta trong những năm tới.
Đối thoại tại diễn đàn chỉ ra rằng Việt Nam đang sở hữu dân số đặc biệt năng động.
Thống kê việc làm theo mức kỹ năng của Việt Nam cho thấy hơn một nửa số việc làm cần kỹ năng trung bình.
Đòi hỏi kỹ năng cao, còn lại 36% là việc làm kỹ năng thấp.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng nhấn mạnh trong thời gian tới, Việt Nam sẽ tiếp tục nâng cao chất lượng lao động.
Tháo gỡ chính sách, tạo điều kiện hài hòa cho quan hệ giữa người lao động và đơn vị sử dụng lao động.
Hoàn thiện các chính sách an sinh xã hội để người lao động yên tâm làm việc.